Sau nhiều tháng dạy và học trực tuyến, vì diễn biến dịch bệnh phức tạp, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội vừa đưa ra mốc thời gian dự kiến, đề xuất cho toàn bộ học sinh khối 7, 12 được trở lại trường học trực tiếp.
Thông tin tại buổi họp trực tuyến với lãnh đạo các sở giáo dục và đào tạo trong cụm thi đua số 1 của Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức mới đây.
Ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, căn cứ vào diễn biến dịch ở mỗi địa phương, Hà Nội đã thí điểm dạy học trực tiếp với học sinh khối 9, 12 ở khu vực ngoại thành.
Riêng những địa bàn thuộc các quận nội thành có dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 cho học sinh khối 12 đi học trực tiếp tại trường.
Ông Cương cho hay, trong thời gian tới, trước tình hình dịch Covid-19, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đang xây dựng các lộ trình, kế hoạch và các phương án để báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ khi nào đảm bảo sự an toàn thì Hà Nội mới tiếp tục để cho các học sinh các khối đi học trực tiếp.
Dự kiến nếu không có gì thay đổi, thì sau kỳ nghỉ Tết âm lịch năm 2022, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ tiếp tục đề xuất với thành phố cho học sinh từ khối 7 đến 12 đi học trở lại 100% ở tất cả 30 quận huyện, ông Cương nói.
Trước đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho học sinh và cán bộ, giáo viên, nhân viên, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã thông báo đến các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn các xã phường thị trấn.
Nếu có mức độ dịch cấp độ 3 thì cho học sinh lớp 9 và học sinh lớp 12 tạm dừng đến trường, chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Đối với các địa bàn xã phường thị trấn có mức độ dịch cấp độ 1, cấp độ 2 thì cho học sinh lớp mười hai trở lại trường học trực tiếp.
Tương tự đối với các huyện thị xã, nếu có mức độ dịch cấp độ 1, cấp độ 2 thì cho học sinh lớp 9 đến trường học trực tiếp.
Trong khi đó, thì diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn chưa có dấu hiệu khả quan khi liên tiếp dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới trong nhiều tháng qua.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trong đợt dịch lần thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 82.583 ca mắc COVID-19.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương, tỷ lệ người bệnh nhẹ không triệu chứng tầng 1 là 95,1%, tỷ lệ người bệnh nặng triệu chứng trung bình tầng 2 là 3,9.
Tỷ lệ người bệnh nặng nguy kịch tầng 3 là 0,95%, số bệnh nhân nguy kịch là 36 người chiếm 0,.
Số ca tử vong trong ngày hôm qua 13 tháng 1 là 13 trường hợp, tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 307 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tùy vào tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn, việc phân luồng, tiếp nhận, điều trị người bệnh COVID-19 sẽ được điều chỉnh cho phù hợp với thực tế.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 gia tăng, Sở Y tế đã chỉ đạo các bệnh viện.
Tầng 3 sẽ tiếp nhận F nếu F được đánh giá ở nguy cơ rất cao, có tình trạng cấp cứu SPO2 dưới 90.
Cơ sở tiếp nhận bệnh nhân tầng 3 đã gồm 5 bệnh viện của Hà Nội, Đức Giang, Thanh Nhàn, Hà Đông, Sanpon và Sơn Tây.
Các bệnh viện trung ương, bộ, ngành, riêng Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tiếp nhận bệnh nhân sản khoa.
Trước đây, bệnh viện tầng 3 ở Hà Nội sẽ tiếp nhận F có tuổi từ trên hoặc bằng 65 và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền, có tình trạng cấp cứu chuyên khoa, F ở mức độ nguy cơ cao sẽ được xếp vào tầng 2.
Như mắc bệnh lý nền có triệu chứng đợt cấp, phụ nữ có thai, vừa sinh con dưới 42 ngày.
Trẻ em dưới 3 tháng tuổi và F có SPO2 từ 90.
Các cơ sở tiếp nhận gồm các bệnh viện thuộc tầng 2, thường là các bệnh viện và các quận huyện và một số bệnh viện thuộc thành phố.
Riêng Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tiếp nhận F sản khoa cần can thiệp chuyên khoa.
Bên cạnh đó, bệnh viện tầng 2 dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Mức độ trung bình với nguy cơ cao, nay chỉ có trường hợp nguy cơ cao mới vào tầng 2.
F có nguy cơ thấp hoặc trung bình sẽ được điều trị ở tầng 1.
Nhóm F được quản lý điều trị tại nhà gồm người từ 3 tháng đến dưới 49 tuổi chưa phát hiện bệnh nền.
Tiêm đủ liều vaccine, không mang thai, sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường và SPO2 từ 97% trở lên.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải.
Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội nhận định.
Tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội hiện giờ đang trở nên căng thẳng hơn, số lượng F0 ngày càng gia tăng.
Đa số bệnh nhân đã được tiêm vaccine, tỷ lệ bệnh nhân nặng ít hơn.
Tuy nhiên, khi số lượng F nhiều thì bệnh nhân nặng nhiều theo.
Mỗi ngày, bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội tiếp nhận 20 đến 30 F trong tình trạng nặng.
Đến nay bệnh viện có gần 200 bệnh nhân nặng và nguy kịch, trong số này 4 người đến 60 người phải thở máy.
Đa số bệnh nhân nguy kịch chưa được tiêm vaccine, số ít chỉ mới tiêm một mũi.
Họ đều lớn tuổi từ 80 đến 90 tuổi hoặc sát 100, nhiều người bệnh nền, càng điều trị thì càng nặng.
Bác sĩ Hải nói và khuyến cáo các cụ già, nhiều bệnh nền nên được tiêm vaccine phòng covid 19 càng sớm càng tốt.
Theo kế hoạch, nếu bệnh nhân gia tăng, cơ sở y tế này sẽ chuyển sang giai đoạn 3.
Tương ứng 500 giường điều trị.
Huy động đa số nhân lực phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Điều dưỡng trưởng Nguyễn Thị Thu Phương cho biết, mỗi ca làm việc có 4 bác sĩ và 9 điều dưỡng.
Kéo dài 12 tiếng. R13 và R14 là khu vực chăm sóc đặc biệt, chuyên điều trị các bệnh nhân tầng nặng.
Và nguy kịch, số lượng ca nặng tăng nhanh, mỗi ngày chúng tôi tiếp nhận 20 đến 30 bệnh nhân.
Theo điều dưỡng Phương, nhân lực được chia thành hai đội.
Đội một ở trong phòng bệnh trực tiếp xúc, điều trị cho bệnh nhân.
Đội còn lại ở ngoài điều phối.
Xử lý thông tin tại trung tâm điều hành qua vách ngăn phòng dịch.
Hệ thống camera giám sát có thể theo dõi đến từng giường của các bệnh nhân.
Trường hợp khẩn cấp, các bác sĩ ở bên ngoài cũng có thể lập tức vào bên trong.
Với lượng bệnh nhân đông, các y bác sĩ xác định Tết này làm việc như ngày thường.
Trực 100% nhân lực.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên cho biết, số lượng bệnh nhân COVID-19 nặng gia tăng.
Nhất là những cụ già yếu chưa tiêm được vaccine.
Những trường hợp này, một khi đã mắc Covid-19 thì diễn biến rất nặng.
Trong phòng bệnh, chúng tôi rất nhiều bệnh nhân lớn tuổi mắc covid 19 qua người thân và những người xung quanh.
Bác sĩ Nguyên thông tin, mỗi ngày tại bệnh viện có 2 đến 4 ca nguy kịch diễn biến tử vong.
Khiến cho các bác sĩ chịu áp lực rất lớn.
Theo bác sĩ, các bệnh nhân hồi sức tích cực phải chuyển trị hàng tuần.
Thậm chí là hàng tháng mới được xuất viện.
Sau khi khỏi bệnh, họ sẽ được chuyển sang khu vực hậu Covid để tiếp tục được chăm sóc phục hồi.
Từ đó giảm gánh nặng cho trang thiết bị và nhân lực tại.
Khoa hồi sức tích cực. Muốn tỷ lệ tử vong thấp.
Thì mục tiêu phải giảm thiểu tỷ lệ lây nhiễm ngoài cộng đồng và bảo vệ các đối tượng có nguy cơ cao.
Như người già, người có bệnh lý nền hoặc là các giải pháp như là tiêm vaccine tại nhà.
Hạn chế đi lại và phòng bệnh cho người già, thực hiện 5K, bác sĩ khuyến cáo.
Dự báo số ca mắc Covid-19 tại Hà Nội tiếp tục tăng cao, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán cận kề.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội cho biết.
Bệnh viện đã có kế hoạch 1.500 nhân viên tham gia điều trị f.
Trong đó có các bác sĩ từ trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, các bệnh viện tại Hà Nội và một số bệnh viện khu vực miền Bắc.
Một bệnh nhân nặng phải thở máy đòi hỏi số lượng người phục vụ nhiều hơn rất nhiều so với bệnh nhân nhẹ.
Các bệnh nhân COVID-19 sau giai đoạn cấp cứu đến giai đoạn hậu Covid, có những bệnh nhân phải nằm một tháng, thậm chí hơn 2 tháng, khi ra viện vẫn phải thở oxy, bác sĩ Hải cho hay.
Bệnh nhân giường số 7, chỉ số SPO2 85%, yêu cầu kiểm tra ngay.
Nhân viên y tế trong trung tâm điều hành của khu R13, bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội gọi điện đàm vào trong phòng bệnh.
Hai khu vực này chỉ cách nhau tấm kính trong suốt, có thể quan sát mọi diễn biến ở bên trong.
Ngay sau đó, bốn bác sĩ và điều dưỡng di chuyển nhanh đến giường của bệnh nhân NTM, 84 tuổi để cấp cứu.
Cả ekip nhanh chóng thực hiện kỹ thuật xoa bóp tim ngoài lồng ngực, điều chỉnh máy móc.
Năm phút trôi qua, một bác sĩ giơ tay ra tín hiệu ok.
Lúc này, tất cả cán bộ, y tế, bác sĩ trong trung tâm điều hành thở phào vì bệnh nhân đã thoát khỏi tình trạng nguy kịch.
Trong trung tâm điều hành khu vực điều trị bệnh nhân nặng, tiếng chuông cảnh báo cần cấp cứu khi chỉ số SpO2 tụt thấp.
Đan xen với tiếng bộ đàm chỉ đạo hối thúc vang lên liên tục.
Theo điều dưỡng trưởng Nguyễn Thị Thu Phương, bệnh viện có hơn 100 bác sĩ, điều dưỡng và tình nguyện viên tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân.
Thời gian gần đây, cơ sở y tế này điều trị khoảng 160 đến 200 bệnh nhân, mỗi ngày tiếp nhận 20 đến 30 F.
Khu vực R13 và R14 là nơi điều trị bệnh nhân tầng 3 nặng và nguy kịch, mỗi khu có thể điều trị tối đa 20 bệnh nhân.
2 tuần nay, các khu này luôn.

Giường bệnh vẫn còn nhưng nhân lực để tiếp nhận, điều trị theo công suất tối đa của bệnh viện chưa đủ.
Với số nhân lực hiện nay và số bệnh nhân đang điều trị, chúng tôi còn thiếu khoảng 10 bác sĩ điều dưỡng.
Vì thiếu người, nhân viên y tế phải trực liên tục 12 tiếng mỗi ngày.
Sắp tới nếu số bệnh nhân tiếp tục tăng cao, chúng tôi sẽ cần chi viện từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Sở Y tế, điều dưỡng Phương nói.
Điều dưỡng Phương cũng cho biết nhân lực tại khu vực tầng 3 sẽ chia thành hai đội.
Đội 1 sẽ ở trong phòng bệnh trực tiếp tiếp xúc, điều trị cho bệnh nhân.
Đội còn lại sẽ ở ngoài điều phối, xử lý thông tin tại trung tâm điều hành, qua vách ngăn phòng dịch.